Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bất ngờ ập vào bắt quả tang khoảng 30 đối tượng đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại một căn nhà thuộc tổ số 20, khu phố 6, phường Tân Biên.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ bộ đồ sóc đĩa và số tiền trên chiếu bạc gần 60 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật là điện thoại và xe máy.
Bước đầu cơ quan công an xác định sòng bạc trên do Vũ Thành Đạt cầm đầu.
Để đối phó với lực lượng công an, Đạt thường xuyên thay đổi địa điểm, bố trí người cảnh giới nếu phát hiện có người lạ đi vào gần khu vực, các đối tượng sẽ thông báo cho các con bạc phía trong để giải tán.
Ngoài tạm giữ hình sự đối tượng Đạt, trong ngày 6 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng khác để điều tra về hành vi đánh bạc.